Tại thành phố Hồ Chí Minh, số trường hợp F0 đang cách ly theo dõi điều trị tại nhà là 41.955 người.
Thành phố chuẩn bị sử dụng thuốc Molnupiravir cho F0 điều trị tại nhà.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC, thành phố đã tổ chức các trạm y tế lưu động.
Kết hợp với đội phản ứng nhanh của địa phương để chăm sóc theo dõi sức khỏe f khi điều trị tại nhà.
Đồng thời chuẩn bị 100 túi thuốc cung cấp cho f điều trị tại nhà.
Và chuẩn bị sử dụng thuốc Monobiraver cho F điều trị tại nhà.
Số trường hợp F đang cách ly theo dõi điều trị tại nhà là gần 42 người.
Trong đó có hơn 21 trường hợp F cách ly tại nhà ngay từ đầu.
Và gần 21 trường hợp F sau xuất viện về tiếp tục cách ly theo dõi tại nhà.
Số trường hợp F đang cách ly theo dõi điều trị tại các cơ sở cách ly tập trung quận quyện là gần